Chiều ngày 3 tháng 12 tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tiếp ông Jan Chealander.
Giám đốc bộ phận xây dựng báo cáo giả soát quốc gia đa chiều của Trung tâm Phát triển OECD.
Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế.
Việt Nam luôn coi trọng hợp tác với OECD trong khuôn khổ song phương và khu vực đi vào thực chất.
Mới đây nhất là OECD đã giúp đỡ Việt Nam hoàn tất đánh giá chính sách đầu tư công.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, Việt Nam đang tổng kết chiến lược kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Và bắt đầu xây dựng chiến lược cho giai đoạn 2020-2030, cũng như xây dựng kế hoạch 5 năm 2021-2025.
Do đó, việc OECD triển khai xây dựng báo cáo giả soát quốc gia đa chiều MDCR sẽ hỗ trợ rất nhiều cho việc tổng kết.
Hoạch định chính sách của Việt Nam trong giai đoạn tới.
Hiện nay, OECD đang phối hợp với các quốc gia để tiến hành xây dựng.
Báo cáo giả soát quốc gia đa chiều MDCR, trong đó có Việt Nam, nhằm đưa ra các nhận định thách thức.
Khuyến nghị các giải pháp hướng tới phát triển con người thịnh vượng và hòa bình.
Hai bên đã thống nhất sẽ thúc đẩy triển khai xây dựng báo cáo giả soát quốc gia đa chiều MDCR.
Tại Việt Nam trong thời gian sớm nhất.